Trong những năm gần đây, tỉnh Quảng Nam đã ban hành nhiều cơ chế chính sách nhằm thúc đẩy sản xuất nông nghiệp hàng hóa, nông nghiệp hữu cơ theo hướng bền vững.
Thế nhưng hiện sản xuất nông nghiệp của tỉnh vẫn chưa ổn định và thiếu vững chắc.
Nguyên nhân của vấn đề này đã được nhiều chuyên gia nông nghiệp, nhà quản lý chỉ ra.
Đó là do sự thiếu đồng hành của doanh nghiệp và người dân địa phương.
Lần đầu tiên tại xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, có một doanh nghiệp đã đầu tư nuôi tôm công nghệ bài bản và thành công.
Khi doanh nghiệp vào cuộc, ứng dụng công nghệ cao vào nuôi trồng là một trong những giải pháp để phát triển nông nghiệp bền vững.
Thế nhưng vẫn còn quá ít ỏi so với tiềm năng nuôi trồng thủy sản nói chung và nuôi tôm nói riêng của Quảng Nam. Hôm nay là mình đã tìm ra được một.
Khẳng định một điều là chúng ta sẽ thành công sắp tới. Nhưng mà cái thành công này thì phải cái tổ chức lại cái khâu sản xuất, không thể để sản xuất manh mún lẻ tẻ, không thể tự phát, tự làm, mà mình phải có cái tổ chức của nhà nước, mà nhất là cái đẩy mạnh của doanh nghiệp.
Nông nghiệp vừa phải định hướng là phát triển lên sản xuất lớn theo chuỗi giá trị.
Trong đó doanh nghiệp là nòng cốt, các vệ tinh là các hợp tác xã, các tổ hợp tác và bà con nông dân.
Nhưng đồng thời cũng phải tính đến những cái phương thức canh tác, hình thức tổ chức sản xuất thích ứng được với mọi loại hình về thiên tai, về biến đổi khí hậu.
Ngoài những rủi ro như dịch bệnh, biến đổi khí hậu.
Thì người dân chưa thể tạo ra được nhiều sản phẩm có giá trị cao do thiếu tính liên kết trong chuỗi giá trị sản xuất, chế biến, tiêu thụ.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp có nhu cầu đầu tư sản xuất nông nghiệp nhưng lại không có quỹ đất.
Chủ yếu vẫn dựa vào hộ gia đình nên không đáp ứng được yêu cầu của sản xuất hàng hóa.
Đối với Quảng Nam cần suy nghĩ kỹ để có cái định hướng cho cái bảo vệ và phát triển cái nguồn lợi ven bờ và muốn.
Muốn có cái đời sống cho bà con mà là sống được thì phải chuyển đổi nghề qua nuôi trồng thủy.
Sản qua các cái nghề khác, tạo điều kiện sinh kế cho người dân.
Hiện bức tranh nông nghiệp tỉnh Quảng Nam khá khởi sắc nhưng so với tiềm năng và mục tiêu thì vẫn còn rất thấp.
Do vậy, thời gian tới, việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp là một nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu trong quá trình phát triển ở địa phương.
Trong đó vai trò của doanh nghiệp công nghệ cao sẽ là điều quan trọng để nông nghiệp Quảng Nam phát triển bền vững.